Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về kiểm tra đánh giá nguồn cung và tình hình xuất khẩu gạo.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Thành lập đoàn kiểm tra báo cáo Thủ tướng xem xét quyết định việc điều chỉnh hoạt động xuất khẩu gạo trước ngày 28 tháng 3.
Trong khi chờ báo cáo đánh giá, Thủ tướng yêu cầu tạm dừng ký hợp đồng xuất khẩu gạo mới.
Đối với hợp đồng xuất khẩu gạo đã ký kết theo đúng quy định của pháp luật sẽ được xử lý cụ thể sau khi đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Công Thương báo cáo.